Ngày 22 tháng 9, Thủ tướng Chính phủ Hoàng gia Campuchia Samdech Hun Sen đã tiếp thân mật đồng chí Trương Minh Tuấn.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông đang ở thăm và làm việc tại Campuchia.
Thủ tướng Hun Sen bày tỏ vui mừng về sự hợp tác tích cực hiệu quả giữa Bộ Thông tin Campuchia.
Bộ Biêu chính Viễn thông Campuchia với Bộ Thông tin và Truyền thông Việt Nam.
Thủ tướng Hun Sen nhấn mạnh hai bên cần tăng cường hơn nữa việc trao đổi thông tin tuyên truyền.
Giúp đỡ và tạo sự tin tưởng lẫn nhau trong hợp tác về thông tin, truyền thông.
Qua đó góp phần làm cho mối quan hệ hợp tác toàn diện giữa hai nước ngày càng tốt đẹp hơn.
Trước đó cùng ngày, Bộ trưởng Trương Minh Tuấn có các cuộc hội đàm với Bộ trưởng Thông tin Campuchia.
Khieu Kanharith và Bộ trưởng Bưu chính Viễn thông Campuchia Cham Itech.
Nhằm củng cố và mở rộng hợp tác giữa hai nước trong lĩnh vực này.
Trong chuyến làm việc tại Campuchia của Bộ trưởng Trương Minh Tuấn.
Hai bên đã ký kết 4 văn kiện hợp tác gồm thỏa thuận hợp tác giữa Bộ Thông tin Truyền thông Việt Nam.
và bộ thông tin campuchia giai đoạn hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi
Biên bản cuộc họp giữa Bộ Thông tin Truyền thông Việt Nam và Bộ Bưu chính Viễn thông Campuchia.
Nhằm cụ thể hóa và hiện thực hóa các nội dung hợp tác đã nêu trong thỏa thuận giữa hai bộ về hợp tác.
Trong lĩnh vực bưu chính viễn thông được ký kết ngày 22 tháng 9 năm 2012 tại thủ đô Hà Nội.
Biên bản ghi nhớ hợp tác giữa Trung tâm Chứng thực điện tử Quốc gia Việt Nam.
Và Cục Bưu chính Viễn thông Campuchia, thỏa thuận hợp tác giữa Tập đoàn VNPT Việt Nam.
Và công ty viễn thông Campuchia.
Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại Campuchia từ ngày 21 đến ngày 23 tháng 9.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Thông tin Truyền thông Trương Minh Tuấn.
Dẫn đầu đoàn đại biểu Bộ Thông tin Truyền thông thăm Đại sứ quán Việt Nam.
Trao tặng 10 bộ máy vi tính cho các trường học dành cho con em Việt kiều tại Campuchia.
Thăm công ty Viettel Cambodia, Đài truyền hình quốc gia và Đài phát thanh quốc gia Campuchia.